bên cạnh đó kết quả xét nghiệm bảy mẫu vật phẩm mẫu phân của bệnh nhân điều trị tại bệnh viện đa khoa tỉnh khánh hòa
phát hiện mẫu dưng tính với vi khuẩn salmonella
Không đủ căn cứ đánh giá nguyên nhân ngộ độc thực phẩm. Các mẫu lấy bàn tay của nhân viên cơ sở, nước máy không phát hiện vi khuẩn. Bên cạnh đó, kết quả xét nghiệm 7 mẫu vật phẩm, mẫu phân của bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa phát hiện mẫu dương tính với vi khuẩn Salmonella. Gần đây nhất, 28 học sinh ở huyện Khánh Sơn cũng đã nhập viện sau khi ăn cơm quận do một người phụ nữ tự làm tại nhà.
Trước đó, hàng chục học sinh tại trường tiểu học Vĩnh Trường và trung học cơ sở thành phố Nha Trang cũng đã nhập viện.
Hàng trăm người nhập viện do ngộ độc liên quan đến cơm gà Trâm Anh cũng đã xảy ra trong thời gian gần đây.
Chính quyền tỉnh Khánh Hòa đã lập đoàn kiểm tra liên ngành từ cấp tỉnh đến cấp xã.
Nhằm ra soát công tác đảm bảo an toàn vệ sinh của 100% cơ sở sản xuất, kinh doanh, chế biến, mua bán thực phẩm.
Được biết, đây là một trong 4 vụ ngộ độc thực phẩm đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Và là một trong ba vụ ngộ độc thực phẩm trong giới học sinh.
Trước đó vào cuối tháng 3 năm 2024, Sở Y tế Khánh Hòa đã nhận được nguồn tin.
Từ một số học sinh tại trường trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi, Nha Trang.
Lần lượt nhập viện với những triệu chứng nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Nên đã chỉ đạo cơ sở y tế tập trung điều trị bệnh nhân, phòng y tế trung tâm y tế thành phố Nha Trang.
cũng đã khẩn trương lập đoàn kiểm tra ngộ độc thực phẩm.
Qua đó xác định 10 học sinh nhập viện, 2 học sinh điều trị ngoại trú.
Hầu hết ca bệnh đều có triệu chứng nôn, buồn nôn, sốt, đi cầu phân lỏng.
Các cơ sở điều trị trần đoán bệnh nhiễm trùng đường ruột, viêm dạ dày ruột cấp.
Nhiễm trùng tiêu hóa, nhiễm ngộ độc thức ăn do vi khuẩn.
Khai thác thông tin từ bệnh nhân, đoàn kiểm tra cũng phát hiện.
Trong hai ngày 28 và 29 tháng 3, một số học sinh đã ăn cơm gà, mì, nuôi gà chiên.
Gà xé, suất trứng, dưa leo của ba người bán hàng ở vỉa hè phố Hàn Thuyên.
Phía trước cổng trường trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi.
Đó là Dương Thị Hoàng Anh, sinh năm 1978, trú tại phường Vạn Thắng.
Và Phùng Thị Tê Tê, sinh năm 1976, trú tại phường Vĩnh Phước.
Và Nguyễn Thị Mờ sinh năm 1969, trú ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Cả ba người kiểu trên đều không có giấy tờ kinh doanh thức ăn đường phố.
Như hồ sơ khám sức khỏe, giấy xác nhận tập huấn về kiến thức vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hợp đồng mua bán giấy tờ về nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm.
Tại thời điểm điều tra, ba người không lưu giữ mẫu nguyên liệu thực phẩm.
hoặc thức ăn đã chế biến có liên quan đến bữa ăn gây ra ngộ độc thực phẩm.
Cũng tại văn bản số 563 /IPN-ATTP ngày 9 tháng 4 năm 2024 của Viện Pasteur Nha Trang cho biết.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu thu thập được đã phát hiện trên bề mặt dụng cụ đựng xuất trứng.
Gà chiên tại nhà bà Dương Thị Hoàng Oanh có vi khuẩn Salmonella và vi khuẩn E. coli.
Đề cập đến vi khuẩn Salmonella, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh.
Phó trưởng khoa nội tiêu hóa Bệnh viện 198 cho biết.
Ngộ độc thực phẩm do nhiễm vi khuẩn Salmonella là một tình trạng nhiễm trùng xảy ra chủ yếu.
Dạ dày, ruột nên còn có thể gọi là viêm dạ dày do ruột Salmonella.
Ban đầu vi khuẩn vào cơ thể qua đường ăn uống, gây ra nhiễm trùng ở dạ dày.
Thời gian ủ bệnh sẽ từ 6 đến 72 giờ sau khi ăn thực phẩm bị nhiễm bẩn.
Bệnh nhân thường có biểu hiện đau bụng, nôn, tiêu chảy, sốt và các biểu hiện như mất nước.
Nhiễm trùng. Tuy nhiên, có tới 8% trường hợp vi khuẩn đi sâu vào máu gây ra nhiễm khuẩn huyết.
Sốc nhiễm khuẩn và dễ gây tử vong, đặc biệt vi khuẩn quá nhiều, cơ thể yếu.
Chia sẻ về vấn đề ngộ độc vi khuẩn Salmonella, bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Thị Việt Anh.
Phó trưởng khoa nội tiêu hóa, Bệnh viện 198 cho biết.
Bệnh nhiễm Salmonella hay là hay gọi là sốt thương hàn thì tất cả các thực phẩm tươi sống đều có thể nhiễm Salmonella, như là thịt sống, thịt gia súc, gia cầm hay là các cái bơ, trứng, sữa, thậm chí là rau quả, trái cây thì đều có thể nhiễm Salmonella. Thường thì sẽ nhiễm vào đường tiêu hóa do quá trình mình ăn uống.
Có thể là vào thực phẩm hoặc là trong nước uống có chứa.
Vi khuẩn Salmonella thì cũng có thể đều bị nhiễm.
Khi mà ngộ độc Salmonella thì các cái dấu hiệu bệnh thì thường là xuất hiện nhanh chóng.
Các cái dấu hiệu cơ năng như là đau bụng, co thắt hay là ớn lạnh, hay tiêu chảy hay sốt, đau cơ, buồn nôn, nôn.
Và một số các cái trường hợp nặng thì có thể là thấy đi ngoài máu.
Các cái tình trạng mất nước nghiêm trọng. Khi mà đến bệnh viện mà bác sĩ thăm khám thì thường có thể phát hiện các cái nốt phát ban màu hồng nhỏ ở trên da, các cái triệu chứng về sốt. Cũng theo các bác sĩ, vi khuẩn Salmonella nguy hiểm, gây khó chịu như đau bụng, nôn, tiêu chảy, mất nước, mất điện giải.
Bên cạnh đó, khi nhiễm vi khuẩn Salmonella ở thể nặng có thể dẫn tới tử vong.
Nếu nguồn thức ăn không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm sẽ gây ra nhiễm các vi sinh vật.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo với bệnh nhân sau khi ra viện.
Dạ dày vẫn còn bị ảnh hưởng nên ăn uống sẽ khó chịu.
Do đó, người bệnh khi bị ngộ độc thực phẩm cần phải ăn thức ăn mềm rồi tăng dần lên.
Tránh thức ăn gây đau dạ dày, chua, cay, ngọt.
Vi khuẩn Salmonella không để lại di chứng, nó là một trường hợp nhiễm độc thức ăn do vi khuẩn.
Do đó bác sĩ sẽ điều trị kháng sinh, thường là kháng sinh tiêu diệt vi khuẩn Salmonella.
Có thể mất từ 5 đến 7 ngày, tiếp tục cân bằng vi khuẩn đường ruột và điều trị triệu chứng.
Salmonella là một độc tố thường có trong thịt, da cầm, sữa, long đào trứng còn sống hoặc bị ô nhiễm.
Lây lan qua dao, bề mặt cắt hoặc dụng cụ xử lý thực phẩm nhiễm khuẩn.
Vi khuẩn sẽ xâm nhập vào cơ thể qua đường thức ăn, lây lan từ ruột vào máu và các cơ quan khác gây nhiễm trùng nhiễm độc.
Dấu hiệu khởi phát khi nhiễm khuẩn đó là nôn nao, buồn nôn và đau bụng, đi ngoài phần lòng.
Một số trường hợp bị nhức đầu, đau mắt, mất ngủ, phát ban.
Nếu không bù nước kịp thời, người bệnh sẽ bị mất nước, giảm huyết áp, tụt huyết áp, suy đa cơ quan, thậm chí là tử vong.
Vi khuẩn Salmonella là thủ phạm khiến hàng trăm học sinh ở Nha Trang ngộ độc thực phẩm.
Trong đó đã có một bé tử vong vào hồi năm 2022.
Đây là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây ra các bệnh tiêu chảy trên toàn cầu.
Theo các bác sĩ, ngộ độc thực phẩm có thể xảy ra bất cứ món ăn nào, thậm chí cả nước uống.
Đa phần bệnh nhân ngộ độc thực phẩm do nhóm vi sinh vật ít nguy hiểm.
Tuy nhiên, nếu nhiễm vi khuẩn Salmonella, bệnh nhân dễ diễn tiến nặng, thậm chí đe dọa tới tính mạng.
Đáng chú ý, vi khuẩn Salmonella có thể gây nhiễm trùng nặng và nghiêm trọng.
Đặc biệt là ở trẻ em và người cao tuổi và những người có hệ miễn dịch kém.
Nếu không bù điện giải và điều trị kịp thời, có thể gây ra rất nhiều biến chứng từ nhẹ và rất nghiêm trọng, có thể gây ra tử vong.
Qua đó các bác sĩ khuyên cáo để hạn chế ngộ độc thực phẩm với các bếp ăn tập thể.
Cần phải thực hiện theo đúng quy định chặt chẽ về an toàn vệ sinh thực phẩm, kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Như nguồn nguyên liệu, cơ sở chế biến và bảo quản thực phẩm.
Ngoài ra, để phòng ngừa ngộ độc thực phẩm do vi khuẩn Salmonella.
Người dân cần phải giám sát chế độ vệ sinh nơi ăn uống, không ăn thực phẩm tái, gỏi và đun sôi thực phẩm trước khi nấu ăn.